Từ khi bãi rác Thọ Vức được đưa vào hoạt động, cuộc sống của 71 hộ dân trong khu vực bị ô nhiễm đã ảnh hưởng rất nhiều vì mùi hôi thối và nguồn nước thải từ bãi rác này thẩm thấu vào nguồn nước sinh hoạt.
Đến nay thì hàng chục hộ dân sinh sống gần bãi rác Thọ Vức, xã Hòa Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã được hỗ trợ để đền bù và bố trí tái định cư.
Họ đang khẩn trương xây dựng nhà để dọn về nơi ở mới trước mùa mưa lũ, chấm dứt tình trạng ô nhiễm, ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống và sản xuất trước đây.
Hiện đã có 66 trên 71 hộ dân nhận tiền đền bù hỗ trợ tái định cư.
Ubnd tp Tuy Hòa cũng đã hoàn thiện việc xây dựng hạ tầng khu tái định cư rộng 3,1 hectare tại thôn Thượng Phú, xã Hòa Kiến, cách khu vực bị ô nhiễm khoảng 2 km.
Mỗi hộ được mua một lô đất có diện tích từ 120 m hai đến 250 m hai.
Với giá ưu đãi theo quy định của nhà nước. Bà con đã bắt đầu xây dựng nhà mới khang trang, thoáng mát, được ở gần nhau như trước đây.

Máy thuốc đi rộng rãi với mát.
và bà con đã bắt đầu xây dựng nhà mới khang trang thoáng mát được ở gần nhau như trước đây
Tuy nhiên, ngoài các hộ dân đã nhận tiền đền bù hỗ trợ, phấn khởi chuyển đến nơi ở mới, vẫn còn 5 hộ chưa chịu di rời. Và hiện nay là bà con đang tiến hành là xây dựng.
và bà con đã bắt đầu xây dựng nhà mới khang trang thoáng mát được ở gần nhau như trước đây
tuy nhiên ngoài các hộ dân đã nhận tiền đền bù hỗ trợ phấn khởi chuyển sang nhà mới khang trang thoáng mát được ở gần nhau như trước đây

tuy nhiên ngoài các hộ dân đã nhận tiền đền bù hỗ trợ phấn khởi chuyển sang nhà mới khang trang được ở gần nhau như trước đây